Sau 3 ngày áp dụng công nghệ Nanobio trong xử lý ô nhiễm tại sông Tô Lịch, ngày 20 tháng 5, Viện Công nghệ Môi trường đã tiến hành lấy mẫu để phân tích chất lượng nước tại đây.
Trước mắt, nhiều người dân tại đây đã phản ánh cảm nhận rất rõ ràng là góc sông này đã hạn chế bốc mùi hôi thối.
Theo các chuyên gia, hiện nay sông Tô Lịch đang tồn tại 3 vấn đề chính, đó là mùi hôi thối, lớp bùn dưới đáy sông và chất lượng nước trong lòng sông.
Tuy nhiên, với công nghệ này, các chuyên gia Nhật Bản khẳng định sẽ xử lý được triệt để các vấn đề trên.
Theo dự kiến, việc thí điểm này sẽ được tiến hành trong 2 tháng và phía Nhật Bản hỗ trợ hoàn toàn chi phí trong quá trình này.
Sau đó các bên sẽ tổng hợp kết quả và quyết định có tiếp tục thực hiện nhân rộng dự án này hay không.